Công an thành phố Phan Thiết đang tập trung truy xét người đàn ông đi xe máy cướp 350 tờ vé số của một phụ nữ đi trên đường Hải Thượng Lãn Ông, thành phố Phan Thiết.
Trước đó vào ngày 25 tháng 1, bà Phạm Thị Bích Hòa đang bán vé số trước trụ sở Hội Người mù của tỉnh Bình Thuận, số 32 đường Hải Thượng Lãn Ông.
Thì có một người đàn ông đi xe quay màu đỏ đen ghé vào mua vé số.
Người đàn ông này đề nghị bà Hòa đưa cả sấp vé số để chọn.
Lợi dụng lúc bà Hòa không để ý, người này đã cầm sấp vé số rồi tăng ga bỏ chạy.
Bà Hòa chạy bộ đuổi theo nhưng không kịp.
Được biết, sấp vé số bà Hòa bị cướp tổng cộng có 350 tờ, trị giá là 3,5 triệu đồng.
Toàn bộ 350 tờ vé số bị cướp là vé do công ty xổ số kiến thiết Bình Thuận phát hành, mở thưởng ngày 26 tháng 1, tức mùng 5 Tết Quý Mão.
Công an thành phố Phan Thiết đã trích xuất camera để truy tìm thủ phạm.
Theo báo cáo.
Tổng hợp của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế vào chiều tối ngày 26 tháng 1.
Số ca nhập viện do tai nạn giao thông, pháo nổ, đánh nhau, ngộ độc thực phẩm ở dịp Tết năm nay đều tăng cao hơn so với cùng kỳ dịp Tết năm ngoái.
Tính chung sau 6 ngày nghỉ lễ thì có 3.041 ca cấp cứu do đánh nhau, tăng so với Tết năm 2022.
Trong số đó là hơn 1.300 ca phải nhập viện điều trị theo dõi và đã có 10 trường hợp.
Vong. Về tai nạn lao động, sinh hoạt, trong 6 ngày nghỉ thì có gần 12.000 ca khám cấp cứu, 19 ca tử vong.
Về cấp cứu ngộ độc, tổng 6 ngày có gần 700 ca khám cấp cứu do ngộ độc thức ăn, rối loạn tiêu hóa, tăng 20% so với cùng kỳ Tết năm trước.
Ngoài ra có 403 bệnh nhân khám cấp cứu vì tai nạn pháo nổ, pháo hoa tăng 34,5%, 34 ca vào viện vì tai nạn vũ khí vật liệu nổ tự chế tăng hơn 20,6% với 2 ca tử vong.
Cục Đăng kiểm Việt Nam cho biết từ ngày hôm nay ngày 27 tháng 1, các trung tâm đăng kiểm sẽ hoạt động trở lại để phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Cục Đăng kiểm Việt Nam khuyến khích người dân trên đường từ quê lên thành phố làm việc sau kỳ nghỉ Tết có thể đưa xe vào các trung tâm đăng kiểm địa phương để thực hiện kiểm định.
Tránh phải chờ đợi lâu, giảm tải cho các trung tâm ở Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng với đó chủ động bảo dưỡng, sửa chữa phương tiện để đảm bảo phương tiện đủ điều kiện an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường khi kiểm định.
Tránh trường hợp gặp nội dung không đạt phải đi sửa chữa, tốn thời gian và có thể mất thêm chi phí nếu phải sửa chữa sang ngày hôm sau mới đưa xe đi kiểm định lại được.
Trong 5 ngày nghỉ Tết Nguyên đán Quý Mão năm 2023, từ ngày 21 tháng 1 đến ngày 26 tháng 1, tức ngày 30 tháng Chạp đến ngày mùng 5 tháng Giêng âm lịch thì đã có trên 330.000 lượt khách du lịch đến với Hà Nội.
Trong đó có 32.000 lượt khách du lịch quốc tế và 300.000 lượt khách du lịch nội địa, chủ yếu là người dân thủ đô đi du xuân đầu năm. Tổng thu từ khách du lịch đạt khoảng hơn 1.000 tỷ đồng.
Công tác tổ chức đón khách du lịch dịp nghỉ Tết Nguyên đán Quý Mão năm 2023 tại các khu điểm tham quan du lịch tiếp tục được diễn ra sôi động và chú đáo.
Đặc biệt tại một số các khu điểm tham quan du lịch đã tập trung nâng cấp chất lượng dịch vụ du lịch, ra mắt nhiều chương trình sản phẩm du lịch mới.
Cũng như tổ chức các hoạt động văn hóa biểu diễn nghệ thuật nhằm kích cầu thu hút khách du lịch đến tham quan và trải nghiệm.
Mùa xuân là mùa của lễ hội và với đồng bào Ca Dong ở Quảng Nam thì vào những ngày này, khắp các ngôi làng ở vùng cao, tiếng chiêng ngân vang, dân làng vào hội cúng máng nước.
Lễ cúng máng nước đầu năm là phong tục thể hiện lòng tôn kính và biết ơn mẹ rừng đã mang lại nguồn nước mát lành cho dân làng.
Nước là mạch nguồn sự sống mang lại sự no ấm, khỏe mạnh cho cộng đồng.
Sau tiếng trống hiệu, trai tráng làng Le, xã Trà Gion, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam, ngược lên rừng tìm những cây nứa to nhất, đẹp nhất để dẫn nước về làng.
Với đồng bào Ca Dong cư trú trên sườn núi Ngọc Linh, bảo vệ nguồn nước là luật tục có từ nhiều đời. Chặt tí vậy?
Sau mùa rẫy, dân làng tổ chức cúng máng nước. Đây là lễ thức quan trọng để tri ân mẹ rừng.
Trên nguồn nước là không được có ai mà chặt phá.
Nếu mà có ai mà chặt phá là chúa làng nói hoặc là phạt, không dám đụng về trên đầu nguồn, nước mới có nước.
Người Ca Dong quan niệm cây nêu là nơi ngự trị của thần linh và tổ tiên ông bà.
Đây còn là tác phẩm nghệ thuật của cả làng, là trung tâm của cộng đồng làng.
Suốt nhiều ngày trang trí, sau hiệu lệnh của già làng, cây nêu được dựng lên trước nhà làng.
Cây nêu dựng lên.
Lễ cúng máng nước chính thức bắt đầu.
Trong khi đàn ông dựng cây nêu, phụ nữ hối hả chuẩn bị lễ cúng, đón lấy nguồn nước được dẫn về làng.
Nấu bánh, chặt để ống để hứng nước máu từ trên nguồn chảy xuống.
Còn sáng nay là chuẩn bị lá trầu, đúng giờ bà con mình chuẩn bị xuống là mình cuốn mình.
Mọi thứ đã chuẩn bị xong, bà con làng Le mang lễ vật ngược lên rừng nguồn để cúng máng nước của làng mình.
Trong lời khấn, dân làng tạ ơn thần rừng đã hào phóng ban tặng cho dân làng nguồn nước trong lành.
Chính nguồn nước này là mạch nguồn của sự sống.
Bảo vệ nguồn nước là trách nhiệm của cộng đồng làng.
Theo luật tục, ai làm bẩn đục nguồn nước, ai phá rừng đầu nguồn sẽ bị làng phạt nặng.
Lễ cúng báng nước đầu xuân của đồng bào Ca Song là lễ thức quan trọng, thể hiện tính gắn kết cộng đồng làng.
Lấy ý nghĩa của dây này là sau này mình làm ăn.
Chia sẻ với nhau giống y như lúa đồ đó, để phát triển kinh tế, để mình chia sẻ với nhau á.
Cùng với lễ ăn Tết mùa, trong tín ngưỡng của đồng bào Ca Dong cư trú dọc dãy Trường Sơn, lễ cúng máng nước là lễ hội lớn nhất.
Đó như là lát cắt văn hóa nghệ thuật biểu trưng của những ngôi làng ủ mình dưới bóng núi Ngọc Linh hùng vĩ.
Và nơi ấy, những dòng nước cứ tuôn chảy để rồi mỗi năm khi mùa xuân mới lại về, tiếng chiêng cha, chiêng mẹ.
Cứ ngân dài như dòng nước đầu nguồn để tạ ơn mẹ thiên nhiên đã mang lại mạch nguồn của sự sống.
Thưa quý vị, đã thành thông lệ cứ vào mỗi độ Tết đến xuân về, trong không khí rộn ràng phấn khởi những ngày đầu năm mới.
Thì Tết trồng cây đã trở thành một phong trào sâu rộng, một nét đẹp.
Trong văn hóa truyền thống của Việt Nam ạ.
Vâng, và Tết trồng cây cũng chính là sự khởi đầu cho các hành động bảo vệ rừng, trồng cây gây rừng.
Và qua đó góp phần quan trọng thiết thực vào công cuộc xây dựng, phát triển bền vững đất nước.
Thời điểm này, từ nông thôn đến thành thị, trong các cơ quan, đơn vị, trường học.
Một không khí phấn khởi hưởng ứng Tết trồng cây đã thu hút rất nhiều tầng lớp nhân dân cùng tham gia.
Mỗi một gốc cây được trồng xuống là một niềm.
Hy vọng, một khí thế mới đón mừng xuân mới.
Nhớ lời bác dạy, để Tết trồng cây thực sự là ngày hội lớn, làm cho đất nước càng ngày càng xuân.
Mỗi người dân, mỗi cơ quan, tổ chức cùng chung sức, đồng lòng, góp sức trồng mới 1 tỷ cây xanh giai đoạn.
2021-2025 theo như lời kêu gọi của Thủ tướng Chính phủ trong chỉ thị số 45.
Vâng, xin được cảm ơn ông Hoàng Tiến Thắng đã dành thời gian cho chương trình Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay.
Vâng thưa ông, qua 60 năm thực hiện Tết trồng cây thì theo ông ý nghĩa của Tết trồng cây như thế nào?
Và có giá trị ra sao trong thực tiễn cuộc sống cũng như là giá trị văn hóa?
Tết trồng cây của Hồ Chủ tịch là một cái hoạt động xã hội rất đặc biệt.
Ngay cái chuyện đặt vấn đề khi mà Chủ tịch Hồ Chí Minh không gọi đây là một cái cuộc cách mạng to tát.
Hay là một cái.
Cuộc vận động gì gì gì đấy.
Vì Bác Hồ là người rất dung dị, Bác luôn luôn tìm những cái câu hỏi gần gũi nhất, dễ hiểu nhất, đơn giản nhất.
Tức là Bác là người luôn luôn gì? Đơn giản hóa những vấn đề phức tạp để cho người công chúng hiểu được, nhận biết được.
Vậy cái Tết trồng cây của Hồ Chủ tịch cũng vậy.
Tại sao Hồ Chủ tịch lại chọn cái ngày vào cái tháng Giêng vào mùa xuân để khởi động cái Tết trồng cây của mình?
Ông cha ta đúc kết rằng là.
Có nghĩa là cái tháng Giêng, tháng 2 là cái tháng mà bắt đầu đâm chồi nảy lộc.
Và ông cha ta còn có một câu rất nôm na là.
Tháng 2 cắm mai cũng mọc và mùa xuân là khởi đầu của một năm.
Bởi vậy Hồ Chủ tịch chọn cái khởi điểm vào mùa xuân là như vậy.
Và cái Tết trồng cây nó khác với cái cuộc cách mạng.
Và những cái cuộc vận động này, một cuộc cách mạng dù là lớn hay là lớn thì nó cũng có điểm dừng của nó.
Từ khi nó hoàn thành cái nhiệm vụ chính trị của nó thì nó sẽ kết thúc.
Nhưng mà.
Thì hoàn toàn khác.
Đối với phương Đông, Tết là một cái hoạt động xã hội, một cái sự kiện xã hội được lặp đi lặp lại.
Theo từng năm.
Và nó trường tồn với, mà song hành với đời sống xã hội.
Khi còn xã hội người thì cái Tết vẫn còn.
Ý bác muốn nói rằng là Tết trồng cây là cái nhiệm vụ không phải là nhiệm vụ trước mắt mà nhiệm vụ lâu dài mà chúng ta phải làm suốt cuộc đời.
Vâng thưa ông, vậy thì để giữ gìn và phát huy những nét đẹp của Tết trồng cây.
Thì chúng ta cần phải.
Suy ngẫm về những điều gì ạ?
Chúng ta phải có cái chiến lược chẳng hạn như là trồng rừng, phục hồi rừng là một rồi.
Thế và những cái rừng mà chúng ta trồng ấy để khai thác ấy thì luôn luôn phải có cái gối luôn, gối vụ luôn.
Chứ không có thì chúng ta sẽ bị một khoảng hẫng hụt.
Thế ngay cả những cái khu vực trồng cây ăn quả, canh tác ấy, thì cũng phải có những quy hoạch hợp lý, khoa học.
Nó vừa là mang cái nguồn lợi kinh tế nhưng nó cũng vừa mang cái giá trị cho môi trường.
Hai nữa rằng là về mặt vĩ mô.
Các cái nhà quản lý đô thị cũng nên chú trọng đến cái việc khoa học hơn nữa về cái việc trồng cây.
Cây trồng đô thị nó có những cái nguyên tắc riêng của nó.
Anh chọn phải hợp lý cây.
Thế và ngay cả cái việc quản lý các đô thị đấy.
Tôi xem một số chương trình ấy, thì có những cái cây trồng khi mà một năm sau gốc lên thì ni lông vẫn còn bọc ở gốc.
Hoặc là ví dụ chẳng hạn như là chúng ta mang những cái cây không hợp lý.
Mang cây hoa sữa đến cái bãi rác rồi cũng lại phải nhổ đi.
Thì rõ ràng là lãng phí.
Thế và lại rằng là đúng tinh thần của Hồ Chủ tịch.
Trồng cây nào sống cây đấy.
Chất lượng mới là quan trọng chứ không phải là số lượng.
Thưa ông, có thể thấy rằng là Tết trồng cây là một nét đẹp văn hóa của dân tộc.
Và Tết trồng cây cũng là để mở đầu một năm mới, tạo ra không khí thi đua sôi nổi.
Vậy thì theo ông, chúng ta cần phải có những chính sách cụ thể như thế nào?
Để có thể vừa phát huy được nét đẹp văn hóa của Tết trồng cây.
Vừa mang lại những hiệu quả về mặt kinh tế ạ.
Thứ nhất, chúng ta phải nhìn thẳng vào sự thật.
Phải có những tấm gương điển hình về trồng cây.
Những đơn vị nào có hiệu quả chống dịch thực sự chúng ta phải đưa ra.
Thế và đối với cái nạn lâm tặc chúng ta cũng phải có biện pháp.
Một cái điều nữa là tránh cái hình thức.
Bạn trở lại xem những cái hình ảnh mà Bác Hồ trồng cây.
Bác trồng cái cây nho nhỏ thôi, đứng bên đấy tưới nước rất là hợp lý.
Sức thuyết phục rất cao.
Thế bây giờ thì chúng ta vì một cái gì đấy chúng ta lại phô trương hình thức.
Kiểu cây lưu niệm.
Các một cái vị lãnh đạo nào đấy đã đứng trước một cái cây đại thụ rất là lớn.
Cây đại thụ, để trồng một cây đại thụ thế cũng không đơn giản một tí nào cả bạn ạ.
Để trồng một cây đại thụ như thế phải cẩu các cái phương tiện mà cái đội chuyên dùng đến.
Thì rõ ràng là hình thức.
Và chính cái đấy là hình thức phản cái hình ảnh nó phản cảm.
Nó làm phản tuyên truyền, phản tính giáo dục.
Chúng ta không nên như thế.
Vâng, xin được cảm ơn ông với những phân tích vừa rồi.
Sở Y tế Hà Nội vừa có công văn về việc đảm bảo y tế.
Phục vụ các sự kiện chính trị lịch sử quan trọng.
Địa bàn thành phố. Đây là một thông tin đáng chú ý trong cụm tin chính sách ngay sau đây.
Sở Y tế Hà Nội vừa có công văn về việc đảm bảo y tế.
Phục vụ các sự kiện chính trị, lịch sử quan trọng.
Lễ hội, sự kiện văn hóa, thể thao tiêu biểu trên địa bàn thành phố Hà Nội năm 2024.
Cụ thể, các đơn vị bố trí các tổ cấp cứu cơ động.
Gồm hai bác sĩ, hai điều dưỡng, một xe cứu thương với đầy đủ cơ số thuốc và tư y tế thường trực.

đảm bảo y tế cho các đại biểu khách mời và nhân dân tham dự
trong suốt thời gian diễn ra lễ hội

Đô thị, khu công nghiệp, dịch vụ, du lịch được hình thành, quỹ đất được khai.

theo quy định mới người mất bệnh ung thư bại liệt

và không tự kiểm soát tự thực hiện các hoạt động

Cổ truyền Quý Mão, đất nước đã kiểm soát tốt dịch bệnh COVID-19, các chùa cơ sở tự viện tổ chức vui xuân đón Tết lành mạnh, an.
bộ tài chính vừa ban hành thông tư số bảy mươi năm hai nghìn hai mươi hai tt btc

Một trong những điểm đến hàng đầu ở Đông Nam Á trong năm 2023, dự kiến thu hút số lượng.

Người đàn ông đi xe máy cướp 350 tờ vé số của một người phụ nữ trên đường Hải Thượng Lãn Ông.
Trước đó vào ngày 25 tháng 1, bà Phạm Thị Bích Hòa đang bán vé số trước trụ sở Hội Người mù tỉnh Bình Thuận.
Thì có một người đàn ông đi xe quay màu đỏ đen vào mua vé số.
Người đàn ông này đề nghị bà Hòa đưa cả sấp vé số cho để chọn.
Lợi dụng lúc bà Hòa không để ý, người đàn ông đã cầm sấp vé số rồi tăng ga bỏ chạy.
Được biết, tập vé số của bà Hòa bị cướp tổng cộng có 350 tờ.
Công an thành phố Phan Thiết đã trích xuất camera truy tìm thủ phạm.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự 14 đối tượng cùng trú tại tỉnh Đồng Nai.
Để tiếp tục điều tra về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong đó có hai đối tượng là Nguyễn Thị Phương Thảo và Trần Thúy Bình là chủ và quản lý của nhà nghỉ Gia Bảo Phúc.
Trước đó, lực lượng công an đã bắt quả tang 14 đối tượng đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong ba phòng tại nhà nghỉ Gia Bảo.
Bảo Phúc ở phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa.
Qua làm việc, chủ và quản lý của nhà nghỉ khai nhận từ giữa tháng 12 năm 2022 cho đến nay.
Do muốn kiếm thêm thu nhập cho nên Bình và Thảo đã cho thuê phòng để khách sử dụng ma túy với giá là 1 triệu đồng một lượt.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng vừa bắt giữ và thực hiện di lý từ Đồng Nai về Đà Nẵng.
Đối với đối tượng Ngô Minh Tú, trú tại huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam.
Đối tượng bị truy nã nguy hiểm về tội bắt giữ người trái pháp luật.
Do có mâu thuẫn trong việc vay mượn 70 triệu đồng, vào chiều ngày 7 tháng 1 năm 2022.
Tại quán cà phê trên địa bàn phường Hòa Thọ Tây, anh Lê Ngọc Duy bị nhóm của Tú đi xe ô tô dẫn theo bốn người khác.
Uy hiếp đánh đập rồi khống chế, cưỡng ép anh Duy lên xe ô tô.
Trên đường đi, anh Duy bị chảy máu và kêu cứu nên đã được cả nhóm thả xuống trung tâm y tế huyện Hòa Vang.
Hậu quả, anh Duy thương tích 7%.
Sau khi phát hiện Tú lẩn trốn tại Đồng Nai.
Công an quận Cẩm Lệ đã bắt giữ Di Lý Tú về Đà Nẵng để phục vụ quá trình điều tra.
Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Và nội dung này cũng sẽ kết thúc phần điểm tin phát sóng lúc 9 giờ trên ANTV.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Công an quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng Nguyễn Văn Duy, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại thôn Đình Phùng, xã Minh Tân, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình, có nốt ruồi ngay cánh mũi trái.
Và đối tượng Đỗ Văn Thái, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Phúc Hạ 1, xã Hợp Lý, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam, có sẹo chấm cách 5 cm ở đầu lông mày trái.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác và phải nhận quyết định truy nã của Công an huyện Thường Tín, Hà Nội là đối tượng Vũ Tá Đăng, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại 101 Nguyễn Trường Tộ, phường Trúc Bạch, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn. Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.